Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, nhiều hiệp hội doanh nghiệp đã kiến nghị miễn đóng kinh phí công đoàn năm 2020.
Chậm nộp tiền bảo hiểm xã hội và các khoản bảo hiểm bắt buộc.
Theo chỉ thị 11 của Thủ tướng, các doanh nghiệp có 50% số lao động thuộc diện đóng bảo hiểm xã hội phải nghỉ việc.
Thì được lùi thời điểm đóng kinh phí công đoàn 6 tháng đầu năm 2020.
Tuy nhiên, qua khảo sát, nhiều doanh nghiệp hầu như không đạt tiêu chí này.
Mặt khác, 50% tổng số lao động đóng bảo hiểm xã hội nghỉ việc thì đồng nghĩa với tình trạng doanh nghiệp đã bị kiệt quệ.
Không sản xuất kinh doanh được.
Vì vậy, chính sách hoãn đóng kinh phí công đoàn một số tháng trong năm 2020 không đạt được mục tiêu chia sẻ.
Hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua khó khăn bởi dịch bệnh.
Ban nghiên cứu phát triển kinh tế tư nhân thuộc Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính đã kiến nghị.
Bổ sung nội dung cho phép doanh nghiệp được miễn đóng kinh phí công đoàn trong năm 2020.
Và dự thảo nghị quyết hỗ trợ doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Chính sách này sẽ là biện pháp hỗ trợ rất lớn cho doanh nghiệp ổn định sản xuất kinh doanh.